Có thể sáp nhập nhanh chóng như vậy, Sở Y tế, các đơn vị y tế đã chuẩn bị các điều kiện trong một thời gian dài cho đến khi có quyết định thành lập.

Ở bất cứ vị trí nào, nếu cần hỗ trợ.

Đang giữ chức vụ mà khi nói từ sáp nhập thì cũng rất là băn khoăn.

Vấn đề là để thuận lợi cho vấn đề khám chữa bệnh.

Sự đổi mới trong quy cách tổ chức khoa phòng, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.

Bà phải đi xa trung bình từ 15 đến 20 km đường đồi núi.

Nếu trước kia, các trạm y tế xã phải chịu sự chỉ đạo chồng chéo về lĩnh vực khám chữa bệnh của bệnh viện huyện.
Chỉ đạo về y tế dự phòng của Trung tâm Y tế Dự phòng.

Hoàn thành tốt công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân trên địa bàn tỉnh. Tiến tới là cái.

Với phương châm sáp nhập tinh gọn, hoạt động hiệu quả.

trước hết xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân

Mọi vấn đề trong phạm vi chuyên môn của họ.

Giải quyết nhiều bất cập về nhân lực, trang thiết bị.